Dự kiến tiêm mũi 2 vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trong quý tư.
Thông tin được đưa ra tại buổi làm việc của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Về kế hoạch thực hiện năm học 2021 2022 diễn ra vào chiều ngày 12 tháng 10.
Bảo đảm an toàn cho học sinh đến trường, Bộ Y tế đang lên kế hoạch lộ trình triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid 19 cho trẻ em, trước hết thì sẽ triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Dự kiến vào ngày 15 tháng 10, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho nhóm trẻ em này.
Bộ Y tế phấn đấu trong quý tư năm 2021 thì sẽ tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 cho
Trên tổng số 8,1 triệu trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi của cả nước.
Cùng với đó, Bộ Y tế đang rà soát thống kê số trẻ em từ 3 đến 11 tuổi.
Đồng thời tiếp cận các nguồn vaccine, tham khảo ý kiến chuyên môn của các chuyên gia.
Nhà khoa học để sẵn sàng có hướng dẫn tiêm cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi. May là cũng có rất là nhiều chỗ họ nhận nuôi, họ cũng có giúp đỡ mình, họ có thể cho sữa, bánh mì, cũng có người cho tiền. Nói chung là cũng được hỗ trợ cho về đồ ăn thức uống, nhưng mà nói chung là giờ được lãnh đạo tạo điều kiện cho về quê thì cảm thấy rất là vui mừng phấn khởi.
Từ hướng dẫn phân làn, dẫn đường tới những suất cơm tình nghĩa miễn phí hay chai nước, hộp sữa.
Giá trị món quà không lớn về vật chất nhưng đủ để giúp những người con xa xứ thấy ấm lòng hơn trên hành trình trở về quê hương.
bộ y tế sẽ tiêm đủ hai mũi vaccine cho nhóm trẻ em từ mười hai cho đến mười bảy tuổi của cả nước
từ hướng dẫn phân làn dẫn đường tới những suất cơm tỉnh nghĩa miễn phí hay chai nước hộp sữa